Trong chiều nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an kiểm tra tiến độ thi công dự án xây dựng khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.

và đề xuất kịp thời cấp có thẩm quyền giải quyết những vướng mắc
để thi công các hạng mục công trình đúng tiến độ thời gian bảo đảm tốt chất lượng
Chính trị đã phối hợp với Công an tỉnh Bắc Giang và cấp ủy chính quyền địa phương cơ bản hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng, đã hoàn thành.

thị trấn mai châu hòa bình phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh
Mục công trình đúng tiến độ thời gian, bảo đảm tốt chất lượng. Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật, khoảng 2 giờ 30 phút rạng sáng nay tại km 123+700 trên quốc lộ 6 thuộc thị trấn Mai Châu, Hòa Bình, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông Công an huyện Mai Châu.
Đã bắt quả tang đối tượng Văn Phú Thuần, trú tại huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Đang vận chuyển trái phép 40 gói nhỏ màu xanh.
Bên trong chứa gần 8.000 viên ma túy tổng hợp được giấu trong xe mô tô.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên.
Của người đàn ông không rõ tên, người tỉnh Sơn La.
Đã quen trong quá trình làm thuê ở Hà Nội vào tháng 10 năm 2017.
Hai người đã liên lạc với nhau bằng điện thoại.
Và hẹn gặp giao dịch tại cột mốc có ghi Sơn La 122 km.
Thuần đưa cho người đàn ông kia số tiền 120 triệu đồng rồi nhận ma túy.
Khi đang trên đường mang về nhà để bán kiếm lời.
Thì bị công an Hòa Bình bắt.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm nay.
Đã mở phiên tòa phúc thẩm vụ án giết người.
Đối với bị cáo.
Nguyễn Ngọc Sơn sinh năm 1982.
ngụ tại tp hcm.
Trước đó, tại phiên xét xử sơ thẩm lưu động.
Tại quận Tân Phú vào tháng 5 năm nay.
Hội đồng xét xử đã tuyên bị cáo.
Mức án trung thân.
Theo hồ sơ vụ án.
Ngày 29 tháng 10 năm 2016.
Bị cáo Sơn biết người tình của mình.
Đang ở Vũng Tàu chơi với bạn trai.
Nên bị cáo Sơn đã nảy sinh ý định giết người tình.
Rồi chết theo.
Khoảng 13 h ngày 31 tháng 10 năm 2016.
Sơn mua 25.000 đồng tiền xăng.
mang về phòng trọ của người tình.
Tại quận Tân Phú.
Đến khoảng 17 giờ.
Hai người xảy ra cãi vã.
Nên bị cáo Sơn lấy can xăng đã mua trước đó.
Đổ lên người nạn nhân.
Lúc này mặc cho cô nhân tình van xin.
Sơn vẫn bật quẹt ga châm lửa đốt.
Nghe tiếng kêu cứu.
Quản lý khu trọ vào phá cửa.
Dùng bình chữa cháy dập lửa.
rồi đưa cả hai đến bệnh viện cấp cứu.
Vì bỏng quá nặng.
ngày hai mươi hai tháng mười một năm hai nghìn mười sáu
mười sáu, nạn nhân tử vong.
Sơn bị thương tật với tỷ lệ 30.
Do đại diện gia đình bị hại xin giảm án.
Bị cáo có nhân thân tốt.
Bản thân chưa có tiền án tiền sự.
Và đã khắc phục tiền bồi thường cho gia đình bị hại.
Nên hội đồng xét xử quyết định giảm án cho bị cáo Sơn.
Từ mức án tù chung thân.
Còn 20 năm tù giam.
Về tội giết người.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ sát hại bé gái.
Hơn 20 ngày tuổi Thanh Hóa.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam 4 tháng.
Đối với bà Phạm Thị Xuân, 65.
Ở xã Vũ Lăng, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Về tội giết người.
Xác định đây là vụ án.
Có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp.
Gây hoang mang trong dư luận quần chúng nhân dân.
làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Ngay sau khi vụ án xảy ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã huy động lực lượng, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Để điều tra làm rõ vụ án.
đến ngày hai mươi tám tháng mười một
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã xác định được nghi can liên quan trực tiếp.
Đến cái chết của cháu bé.
Chính là bà Phạm Thị Xuân, bà nội cháu bé.
Trước những chứng cứ mà các điều tra viên đưa ra.
Bước đầu, bà Phạm Thị Xuân thừa nhận.
Hành vi đã gây ra cái chết của cháu bé.
Sau đó tạo nên hiện trường giả về một vụ bắt cóc.
Nhằm đánh lạc hướng điều tra của cơ quan công an.
Với sự nỗ lực cố gắng của lực lượng điều tra.
Thì đến ngày hôm nay.
Sau khi thống nhất.
Với Viện Kiểm sát, Tòa án tỉnh Thanh Hóa.
Thì cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Và khởi tố bị can.
Về tội giết người đối với bà Phạm Thị Xuân.
Xuân chính là người gây ra cái chết.
Cho cháu bé Lê Thị Mai Anh.
Kết quả ban đầu thì xác định.
trước hết là xác định một mình bà xuân
Đã gây ra cái chết cho cháu bé.
Về hành vi của bà Xuân.
Thì như lời khai của bà ban đầu.
Và chìa trông.
Thì bà vừa du bước ra.
Thì bị ngã.
Khi bế cháu lên.
Thì cháu bé vẫn còn sống.
Chưa cơ sở nào khẳng định là chết.
Nhưng mà ngay sau đó thì.
Bản thực hiện cái việc.
Lấy chăn, lấy khăn.
Gói cháu lại.
Và đưa ra cái bãi rác.
Cái bụi rác ở phía bên kia đường.
Bỏ vào túi bóng.
Cái bóng nó có sẵn ở đó.
Sau đó thực hiện các giai đoạn tiếp theo.
Việc xấu xác cháu bé.
Và sau khi giấu xác cháu bé xong.
Thì bà quay về.
Để giả tạo cái hiện trường nằm trong đó là do bị.
Hai đối tượng bắt cóc như cái thông tin ban đầu.
Xác định cháu bé bị chết ngạt.
Do bị chặn đường hô hấp trên.
Và đây là cái cơ sở rất là quan trọng.
Để chúng tôi xác định cái tính chất của vụ án.
Và xác định vai trò.
Của bà Xuân trong cái vụ án này.
Chúng tôi cho rằng đây là kết quả bước đầu có đủ căn cứ.
Được khởi tố về tội giết người.
Tuy nhiên, quá trình điều tra sẽ tiếp tục làm rõ.
Cái tính chất.
Của tính chất của vụ án.
Đặc biệt là làm rõ.
Động cơ, mục đích gây án.
Rồi những tình tiết khác liên quan đến kết luận.
Tội danh của bà được chính xác.
Thì đây tôi muốn nói là đây là kết quả ban đầu.
Mà thực hiện được và chúng tôi sẽ tập trung điều tra.
Làm rõ trong thời gian ngắn nhất.
Phát hiện trộm đột nhập.
Chủ nhà dùng kiếm chém liên tiếp.
Khiến đối tượng bị trọng thương phải nhập viện.
Đó là vụ việc mới xảy ra ngày 23 tháng 11.
Trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Hành động của chủ nhà tưởng như là phòng vệ chính đáng.
Nhưng lại không phải.
Khi mà mới đây, Công an quận Bắc Từ Liêm.
Đã khởi tố bị can và tạm giam 4 tháng.
Đối với ông Lê Minh Phương, 50 tuổi.
trú tại phường Tây Tựu là chủ nhà.
Để điều tra về tội giết người.
Xung quanh vấn đề này có nhiều ý kiến trái chiều.
Và người dân cũng vô cùng băn khoăn.
Không biết nên hành xử như thế nào.
Trong trường hợp tương tự.
Khoảng 0 giờ 15 phút.
ngày hai mươi ba tháng mười một
Tại cửa hàng tạp hóa của gia đình Lê Minh Phương.
Ở phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm.
Đã xảy ra một vụ trộm đột nhập.
Khi phát hiện một bóng đen đột nhập.
Trong nhà mình.
Ông Phương đã dùng một thanh kiếm dài 1 m.
Chém liên tiếp vào đối tượng.
Sau đó cơ quan công an xác định.
Đối tượng đột nhập bị chém là Nguyễn Đăng Tùng.
Với vết thương tích tổn hại 61% sức khỏe.
Liệt nửa người bên phải.
Đáng chú ý, Tùng là một thiếu niên.
Mới 15 tuổi.
Sau khi bắt.
Lê Minh Phương về hành vi cố ý.

Chúng tôi cũng tiến hành các bước điều tra tiếp theo.
Là anh Phương.
Sử dụng cái hung khí.
Rất nguy hiểm.
Tức là một thanh kiếm dài.
Chém vào đầu.
Trọng Tùng hai nhát.
Thì cái việc đó là hành vi hết sức nguy hiểm.
Chúng tôi xác định.
Đây là có dấu hiệu.
Của hành vi.
Và đồng thời hiện nay chúng tôi cũng đã tiến hành.
Khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Về tội giết người.
Theo điều 93 của Bộ luật Hình sự.
Đối với Lê Minh Phương.
Xung quanh vụ việc này.
Dư luận có nhiều ý kiến trái chiều.
Có người cho rằng.
Khởi tố tội danh giết người.
Đối với Lê Minh Phương là quá nặng.
Trên thực tế.
Người dân khi phát hiện trộm đột nhập.
Đều cho rằng.
Nếu mình không đánh trộm.
Thì sẽ bị trộm đánh mình.
Nên đại đa số.
Chọn cách chống trả.
Mà không nghĩ.
Mình hoặc đối tượng.
Sẽ bị thương.
Thậm chí tử vong.
Là chúng tôi.
Và khẳng định.
Là khởi tố.
Đúng pháp luật.
Luật hình sự cũng quy định.
Phòng vệ chính đáng.
Phải tương quan.
Tương sức lực lượng.
Là mất khả năng.
Của đối tượng.
Thế nhưng anh quá đi.
Thì trong luật hình sự cũng quy định là.
Vượt quá phòng vệ chính đáng.
Và tất cả những vật.
Trong trường hợp vượt quá phòng vệ chính đáng.
Phải chịu trách nhiệm.
Hành vi của mình.
Về tội danh tương ứng.
Đối với cái vụ việc này.
Đây là cháu Tùng.
Không có một cái hung khí gì cả.
Và cháu lại.
Mà anh Phương cũng đã.
Không sử dụng hết.
Nào là hô háo.
Hào bật điện hô hoán.
Ở trong nhà anh Phương.
Còn có nhiều người.
Thì để có thể là.
Thì không để.
Xảy ra những cái trường hợp đáng tiếc này.
Vụ việc này.
Tiếp tục cảnh báo.
Về cách hành xử của người dân.
Trong các tình huống.
Như trộm đột nhập.
Đánh chết trộm chó.
Để rồi tự biến mình.
Thành tội phạm.
Khi để lại hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thị xã Hương Thủy.
Tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam.
Đoàn Quốc Dĩnh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Chú phường Thủy Dương.
Thị xã Hương Thủy.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Đáng chú ý là trong vụ án này.
Để giúp Dĩnh thoát khỏi vòng lao lý.
Em trai nghi phạm.
Đã đến cơ quan công an.
Nhận tội thay.
Việc làm của em trai đối tượng.
Đã không qua mắt được.
Lực lượng điều tra.
Theo hồ sơ vụ án.
vào ngày hai mươi hai tháng mười một
Dĩnh điều khiển xe máy.
Đi trên đường.
Thì phát hiện.
Chị Phan Thị Nữ.
chú thị xã Hương Thủy.
Đang chạy xe máy một mình.
Túi quần phía trước của chị Nữ.
Có để một chiếc điện thoại di động.
Nên Dĩnh bám theo xe máy của chị Nữ.
Rồi lợi dụng lúc chị này sơ hở.
Thì điều khiển xe vượt lên.
Rồi táo tợn.
Giật điện thoại từ túi quần của nạn nhân.
Nhờ phản ứng nhanh.
Nên chị Nữ đã kịp thời.
Ngăn cản hành vi của Dĩnh.
Khiến chiếc điện thoại rơi xuống đường.
Không chiếm đoạt được tài sản.
Dĩnh tăng ga bỏ chạy về nhà.
Nhận được tin báo.
Công an thị xã Hương Thủy.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Và xác định.
Dĩnh là nghi phạm gây ra vụ cướp.
Tại cơ quan điều tra.
Ngoài thừa nhận mình gây ra vụ cướp trên.
Dĩnh còn khai.
Đã thực hiện vụ cướp giật tài sản khác.
Tiếp cận với nạn nhân.
Rủ đi ăn đi chơi.
Rồi lén bỏ thuốc mê để cướp tài sản.
Với thủ đoạn tinh vi này.
Chỉ trong thời gian ngắn.
Nhóm đối tượng đã lừa.
Lấy đi nhiều tài sản và nữ trang.
Của nhiều phụ nữ.
Ở các tỉnh thành Tây Nam Bộ.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Cần Thơ.
Đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam các đối tượng.
Trong băng nhóm gây mê cướp tài sản này.
Nhóm đối tượng gồm.
Trần Ngọc Nguyên.
Nguyễn Hồng Khanh.
Và Lương Phan Nhật Huy.
Bước đầu điều tra xác định.
Các đối tượng này đã gây ra.
Vụ gây mê, cướp tài sản.
Tại các tỉnh thành.
Như thành phố Hồ Chí Minh.
Và Đồng Tháp.
Lấy đi số lượng lớn tài sản.
Chủ yếu là nữ trang.
Riêng tại Cần Thơ.
Chúng thực hiện ba vụ.
Cướp số tài sản trị giá hơn 170 triệu đồng.
Thủ đoạn của các đối tượng là.
Tiếp cận làm quen.
Xưng là đại gia.
Chủ mỏ cát.
Rủ nạn nhân đi ăn uống.
Rồi lén bỏ thuốc mê vào đồ uống.
Khi nạn nhân ngâm thuốc.
Chúng đưa vào nhà nghỉ.
Rồi cắt vòng.
Lấy tài sản.
Có nạn nhân còn bị chúng xâm hại tình dục.
Rồi bỏ trốn. Thái kêu bị can.
Dạ, mua ở bến xe miền Tây.
Loại thuốc ngủ ba khía.
Uống cà phê rồi rủ đi vậy đó.
Rồi vô quán gặp người nào thì.
Có mà đeo vàng á.
Thì bắt đầu rủ đi chơi.
Rủ đi chơi qua đêm.
Nếu mà người ta đi á.
Thì Nguyên kêu đi karaoke chơi.
G Quy đâu á.
Bắt đầu lấy thuốc bỏ vô ly.
Rồi bắt đầu chế xì tin vô mời người ta uống.
Nếu mà nạn nhân uống cái ly đó xong.
Phút là sẽ buồn ngủ.
Rồi bắt đầu Nguyên sẽ đưa đi vô nhà trọ.
Rồi Nguyên lấy đồ.
Sau thời gian lập án đấu tranh.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Ban chuyên án đã bắt khẩn cấp các nghi phạm.
Khi đang lẩn trốn tại Cần Thơ và Vĩnh Long.
Vụ án cũng là hồi chuông cảnh báo.
Cho sự mất cảnh giác.
Nhẹ dạ cả tin.
Rơi vào cạm bẫy răng sẵn của bọn tội phạm.
Để rồi lâm vào cảnh tiền mất tật mang.
Vỡ hụi và những hậu quả.
Những hệ lụy từ vỡ hụi.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự.
Và tâm lý của người dân.
Không phải là chuyện bây giờ mới nói.
Vỡ hụi đã được báo chí phản ánh rất nhiều lần.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Như một lời cảnh báo đến người dân.
Thế nhưng vẫn có nhiều người tham gia vào các đường dây chơi hụi.
Cho đến khi chủ hụi bỏ trốn thì đã quá muộn.
Mới đây một vụ vỡ hụi nữa đã xảy ra.
Trên địa bàn phường Xuân Phố.
phường Xuân Phú, thành phố Huế.
Với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Khiến nhiều người dân điêu đứng.
Những ngày gần đây.
Nhiều tiểu thương tại chợ Cống, thành phố Huế.
Đứng ngồi không yên.
Vì thông tin dây hụi lớn.
Với số tiền hàng tỷ đồng đã bị vỡ.
Theo phản ánh của người dân.
Bà Nguyễn Thị Thu Thảo sống tại phường Xuân Phú.
Đã tự đứng ra làm chủ hụi và đi thu tiền.
Nhiều người đã đem toàn bộ tài sản.
Tích góp để chơi hụi.
Thế nhưng khi không còn khả năng thanh toán.
Chủ hụi này đã rời khỏi địa phương.
Chỉ riêng tại chợ Cống.
Ước tính đã có hơn 30 tiểu thương.
Tham gia vào dây hụi này.
Với số tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Mà hắn cho bóc nơi mà chị bán là cụ khoai cụ sẵn vô chùm để nếu con để ăn học mà hắn nói là để sự ra sự cửa mà chưa làm vẽ là phải đưa tiền cho ăn họ cưới cái bán là hắn cho. Cô Thảo này là cô có mưu đồ trước đó rồi, thậm chí là hộ khẩu cô cũng cắt trước, với là học bạ của con cô vẫn cắt trước rồi. Mà ngày cuối cùng là ngày 13 là túi lại cô đi mà cô vẫn cho con đi thâu tiền hết toàn bộ, mà thâu một ngày như nữa là mấy chục triệu lận.
Không chỉ có các tiểu thương.
Mà nhiều người dân ở phường Xuân Phú.
Cũng là nạn nhân trong vụ vỡ hụi hàng tỷ đồng này.
Có người hàng ngày vẫn tìm đến nhà chủ hụi.
Nhưng xem ra chỉ là vô vọng. Mẹ thì mẹ già rồi, mẹ đi đợi răng đi đại diện mà con cháu trong nhà là mỗi đứa là góp 30 thôi để mà ra một cái chứng hụi để tính mà lo việc trong nhà. Mà chứ đấy là họ lừa đảo cả làng đi.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hầu như năm nào trên địa bàn tỉnh.
Nhất là tại các chợ ở khu vực nông thôn.
Cũng xảy ra từ một đến hai vụ vỡ hụi.
Vụ nhỏ thì vài trăm triệu đồng.
Đến vài tỷ đồng.
Cá biệt có vụ lên đến hàng chục tỷ đồng.
Vụ việc tại phường Xuân Phú.
Tiếp tục là hồi chuông cảnh báo.
Cho sự nhẹ dạ cả tin của những người tham gia.
Các đường dây chơi hụi đầy rủi ro.
vào khoảng mười năm h ngày hôm nay
Đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Tại quán cà phê ở số 5 Phan Kế Bính.
phường Cống Vị, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Rất may là không có thương vong về người.
Ban đầu đám cháy chỉ nhỏ xuất hiện ở tầng 2 của quán.
Sau đó lan rộng và bùng cháy dữ dội.
Ngay sau đó, người dân thông báo cho lực lượng chức năng.
Nhận được thông báo, lực lượng chức năng đã điều 5 xe cứu hỏa.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và 4 xe chữa cháy cùng 150 cán bộ chiến sĩ.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Dập tắt hỏa hoạn.
Được biết khu vực xảy ra cháy ở trên tầng 2 của quán.
Và lan sang hai phòng ngủ của gia đình sát đó.
Theo cơ quan chức năng.
Quán được làm bằng tre trúc.
Vật sẽ bắt lửa nên việc chữa cháy rất khó khăn.
Đến 16 giờ, đám cháy được khống chế hoàn toàn.
Vụ việc không gây thiệt hại về người.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục tiến hành.
Kiểm kê thiệt hại về tài sản.
Và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Liên quan đến công tác tìm kiếm.
Bốn thuyền viên tàu cá BV 75386.
Bị nạn trên vùng biển Vũng Tàu.
Ngày hôm nay, tàu SIR 4.
Thuộc Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Đã phát hiện thêm thi thể của hai thuyền viên.
Theo nhận dạng ban đầu.
Của chủ tàu và thân nhân các nạn nhân.
Thì thi thể của hai người này gồm.
Anh Lê Văn Trung, 32 tuổi, trú tại Đồng Nai.
Và anh Trần Quốc Long, 37 tuổi, trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Được phát hiện cách hiện trường.
Tàu gặp nạn khoảng 2 đến 3 hải lý.
Vào lúc 16 giờ ngày hôm nay.
Tàu SAR 413 đã đưa thi thể của hai người này.
Về đến Vũng Tàu.
Bàn giao cho cơ quan chức năng và gia đình.
Tiến hành mai táng.
Hiện các lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục tìm kiếm.
Hai thuyền viên còn lại bị mất tích.
Những ngày vừa qua.
Người dân ở xã Vinh Hiền và xã Lộc Bình.
Huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã phát hiện hàng nghìn lồng cá nuôi trên đầm Cầu 2.
Bị chết hàng loạt.
Nhiều hộ ngư dân lâm vào cảnh trắng tay.
Khi bị thiệt hại hàng tỷ đồng.
Theo thống kê sơ bộ ban đầu.
Từ Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Phú Lộc.
Đến nay đã có hơn 500 hộ nuôi cá lồng.
Tại đầm phá Cầu 2 bị thiệt hại.
Trong đó xã Lộc Bình khoảng 152 hộ.
Với 500 lồng cá.
Xã Vinh Hiền thiệt hại 360 hộ.
Với 1.400 lồng cá.
Số lượng cá chết ước tính trên 100 tấn.
Gây thiệt hại nặng nề cho bà con ngư dân.
Đến nay mà với ước tính của là toàn chi hội á.
Thiệt hại là đến là.
Trong đó là gồm có khoảng 120 hộ.
Và đồng thời nữa.
Là khoảng 50 tấn cá các loại.
Trong đó giống như cá mú.
Cá vậu là chủ đạo.
Rồi có một số là cá vỏ giống.
Tôi nuôi thì 16 lồng.
Mà hiện tại cá thịt là 13 lồng.
Còn cá ướm là 3 lồng.
Còn giờ chứ hiện tại tôi thiệt hại.
Thì cá vẩu thì cỡ khoảng 5-6 tạ.
Cá khoảng 8 lạng rưỡi.
Lần sáu thôi.
Vì tôi nói để đưa một khúc thời gian nữa.
Là để cả chín làng.
Cân để bán cho nhà hàng.
Mà giờ chưa đưa không.
Tới nơi thì ngang đoạn này thì nước ngọt về thành chết.
Thì còn cả mũ.
Thì cỡ khoảng dưới tạ.
Ở thời điểm này.
Cá vẩu có giá bán từ 150 đến 160 000 đồng.
Cá mú có giá bán từ 200.000 đồng.
Trong đó, người dân chủ yếu nuôi nhờ giống cá tự nhiên.
Nên rủi ro thiên tai là rất cao.
Vì điều kiện mưa lũ.
Ở đây số lượng nuôi.
Thì cũng có thể là vận chuyển chỗ mua được.
Vì là nuôi là.
Nhờ thiên nhiên thôi.
Chứ đây là do hại vì thiên nhiên.
Chứ bạn tôi thì cũng có thể.
Mình chuyển chỗ mất được hết.
Theo chính quyền địa phương ở đây.
Việc cá lồng nuôi chết do bị nước ngọt hóa.
Không phải là câu chuyện mới.
Trước đây đã xảy ra vài lần.
Song, người dân khu vực này vẫn chủ quan.
Không thực hiện đúng theo khung lịch thời vụ.
Dẫn đến tình trạng cá chết hàng loạt.
Được cấp trên quan tâm.
Tạo nguồn về nhân giống.
Nguồn cá nhân tạo ở tại địa phương.
Nhưng mà.
Nguồn cá đó không lớn được.
Bằng nguồn cá tự nhiên ở đây.
Cho nên bà con là buộc phải theo.
Nguồn cá tự nhiên cho nên không tuân thủ.
Theo lịch thời vụ, cho nên cái thiệt hại của bà con.
Rất lớn trong thời gian này.
Cộng theo đó là hiện tại bây giờ đầu ra.
Đầu ra gặp khó khăn.
Trong những tháng này thì đầu ra rất ít.
Cho nên cái cá của bà con đóng ra.
Là nguồn cá Tết là bán một cân cá vẩu.
Khoảng 200.000.
Cà mú là khoảng 300 ngàn.
Thì hiện tại bây giờ đầu ra.
Của cá vẩu thì khoảng 150, 160 ngàn.
Cà mú thì khoảng 200 ngàn.
Thì tính về lợi nhuận mà bà con.
Xuất bán ngay từ bây giờ để.
Để bán thì lại không có lời.
Không có lợi nhuận mấy.
Cho nên bà con phải trữ cá.
Nên ảnh hưởng đến cái việc trong mưa lũ.
Thì bà con có thiệt hại lớn.
Chiều nay, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Hội đồng Doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững Việt Nam.
Đã công bố doanh nghiệp bền vững tại Việt Nam.
Từ gần 500 hồ sơ doanh nghiệp.
Tham dự chương trình đánh giá.
Xếp hạng doanh nghiệp bền vững tại Việt Nam.
Ban tổ chức đã lựa chọn ra 100 công ty tiêu biểu.
Của cộng đồng doanh nghiệp.
Trong hoạt động thực hiện phát triển bền vững.
Để vinh danh.
Năm nay, với việc điều chỉnh.
Các tiêu chí trong bộ chỉ số.
Xếp hạng doanh nghiệp bền vững.
Nhằm đo lường chính xác hơn mức độ phát triển bền vững.
Của doanh nghiệp.
Từ 151 tiêu chí rút gọn xuống còn 134 tiêu chí.
Trên ba lĩnh vực.
Kinh tế, xã hội, môi trường.
Cùng với việc ra đời hệ thống phần mềm đăng ký tham dự trực tuyến.
Đã giúp khuyến khích và tạo điều kiện dễ dàng hơn.
Cho sự tham gia của doanh nghiệp vào chương trình.
Chương trình đánh giá xếp hạng doanh nghiệp bền vững.
Tại Việt Nam được tổ chức hàng năm.
Nhằm vinh danh các doanh nghiệp đi tiên phong.
Và đã đạt được những thành tựu nhất định.
Trong lĩnh vực phát triển bền vững.
Đồng thời có tác dụng khích lệ các doanh nghiệp tại Việt Nam.
Chú trọng hơn tới phát triển bền vững.
Trong số các doanh nghiệp trên, có thể kể đến những doanh nghiệp.
Như công ty PNG Việt Nam.
Công ty cổ phần Á Châu.
Công ty cổ phần Cảng Đà Nẵng.
Công ty cổ phần cao su Hàm Rồng.
Công ty Cổ phần Đầu tư Đà Nẵng miền Trung.
Công ty cổ phần Tập đoàn Đầu tư Thăng Long.
Công ty cổ phần Thế giới số.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Herbalife Việt Nam.
Công ty cổ phần đường Quảng Ngãi.
Thưa quý vị và các bạn.
Ngay sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố.
Dự thảo sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật giáo dục hiện hành.
Trong đó có điều luật là miễn học phí tới bậc trung học cơ sở.
Đã có nhiều ý kiến bày tỏ thái độ vui mừng.
Thế nhưng cũng có không ít người bày tỏ sự lo lắng.
Là hộ nghèo.
Chồng tàn tật.
Sức lao động gần như là không có.
Một mình chị Thu phải làm đủ mọi việc.
Ai thuê gì làm đấy để lấy tiền nuôi ba con ăn học.
Trước thông tin đề xuất.
Sẽ được miễn giảm học phí cho con trai thứ ba.
Đang học cấp 2 tại trường trung học cơ sở Tân Hội.
Chị rất vui mừng.
Hoàn cảnh của tôi rất là khó khăn.
Chồng tôi làm.
Hàng tháng rất là bấp bênh.
Con thứ ba nhà tôi đang học.
Ở cấp 2.
Thì nó được giảm được.
Học tiền học phí cho các cháu.
Tôi rất là phấn khởi.
Không chỉ các bậc phụ huynh.
Là người liên quan trực tiếp bày tỏ.
Sự quan tâm về vấn đề này.
Mà gián tiếp như lãnh đạo Sở Giáo dục.
Nhà quản lý giáo dục và các chuyên gia giáo dục.
Cũng hết sức quan tâm.
Hầu hết mọi người đều ủng hộ tinh thần này.
Miễn học phí thì cái này là điều quý quá.
Rất quý cho mọi gia đình.
Quý cho cả.
Không những đối với phụ huynh.
Mà còn cả thầy cô nữa.
Giảm được học phí cho các cháu được một phần nào đấy.
Thì chắc chắn là gia đình nó cũng phải đỡ được một khoản.
Thì gia đình kiểu.
Cho các cháu học được tốt hơn.
Bên cạnh niềm vui đang hy vọng đó.
thì cũng có những cái
Nhiều ý kiến.
Nhất là phụ huynh lại tỏ ra lo ngại.
Với đề xuất của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bởi miễn học phí.
Thì phần thu của nhà trường sẽ bị giảm.
Trong khi đó.
Nhà trường được 60% các khoản thu từ học phí.
Do đó, miễn học phí.
Có thể phát sinh ra lạm thu.
Việc mà giảm học phí cho học sinh.
Thì đấy là một cái tin mừng.
Nhưng mà song song với đấy thì phụ huynh cũng sẽ lo lắng.
Là có những cái khoản.
Phụ thu sẽ tăng lên.
Đối với sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.

Cái chính sách giảm cái học phí cho các cháu ấy.
Thì bên cạnh đó phải quản lý thật chặt.
Để không được tăng.
Nguồn tức là lạm thu.
Chuyên gia giáo dục lo ngại.
Việc miễn học phí sẽ dẫn đến tăng chi.
Cho ngân sách giáo dục.
Anh phải cân đối ngân sách.
Nhà nước nếu đủ thì anh hẵng làm.
Chưa đủ đừng làm vội.
Quan điểm của tôi là như thế.
Còn nếu như tôi đây đề xuất.
Lại phải ưu tiên cho mầm non nữa.
Thì hãy thực sự để tiền ấy cho.
Cho mầm non.
Đừng lo cái này vội.
Dân không thắc mắc.
Tôi đảm bảo dân không ai thắc mắc cả. Có phải không ạ?
Vì chúng cũng phải chia sẻ cho đất nước.
Cho chính phủ chứ.
Nhưng mà làm cái gì nó có lợi.
Thì chúng ta phải làm trước.
Phải làm bằng được.
Hy vọng khi đưa ra đề xuất này.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tính đúng.
Không để xảy ra chuyện lạm thu.
Và phụ huynh phải gánh thêm các khoản chi phí khác.
Đồng thời không gây ra áp lực cho ngân sách nhà nước.
Cũng như cho các cơ.

Có như vậy, chính sách này mới trọn vẹn ý nghĩa.
Khi đưa vào cuộc sống.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Câu chuyện cảm động về thầy giáo Nguyễn Duy Quy.
Đi xin chữ của học trò.
Singapore khẳng định ưu tiên ngăn chặn.
Khủng bố tại Đông Nam Á.

ngoại trưởng các quốc gia thành viên nato
Thưa quý vị và các bạn, trong cuộc sống của chúng ta luôn có rất nhiều câu chuyện đẹp về những người thầy giáo, cô giáo.
Họ là những người có thể hy sinh cả tuổi trẻ để đến gieo chữ ở những vùng núi xa xôi hay mở những lớp học miễn phí cho trẻ em nghèo.
Thế nhưng có lẽ câu chuyện về thầy Nguyễn Duy Quy, hiệu trưởng trường chuyên biệt Tương lai Đà Nẵng vẫn là câu chuyện đặc biệt nhất.
Khi là thầy giáo nhưng thầy phải hai lần đi xin chữ của học trò.
Và trong suốt cuộc đời dạy học của mình, thầy còn rất nhiều lần đi xin khác nữa.
Hôm nay mời quý vị hãy cùng Muôn màu cuộc sống gặp gỡ và tìm hiểu về người thầy đặc biệt này.
Vốn là giáo viên dạy toán tại một trường cấp 2 ở huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Năm 1999, thầy Nguyễn Duy Quy được điều về công tác tại trường chuyên biệt Nguyễn Đình Chiểu.
Cơ sở tập trung các em khiếm thị.
Chưa từng học kỹ năng để giao tiếp với người khiếm thị, việc dạy học ở cơ sở mới với thầy gặp vô vàn khó khăn.
Mình ước gì học sinh mình được nhìn một xíu thôi để mình vẽ được hình ảnh lên bảng để các em học được.
Và câu chuyện đi xin chữ của thầy cũng bắt đầu từ đấy.
Đối tượng học sinh ở trường Nguyễn Chiểu là học sinh khiếm thị.
Các em học bằng chữ Braille.
Thì lúc đó là mình chưa hiểu được cái đọc và viết được chữ Braille.
Ngoài cái giờ mà mình lên lớp thì mình tranh thủ.
Cái giờ mà rảnh rỗi hoặc là thậm chí kể cả buổi tối, mình phải đến trường, sự giúp đỡ của đồng nghiệp và đặc biệt là các em học sinh khiếm thị.
Thì sau 2 tháng mình đã đọc được thành thạo về chữ Rai.
Thế nhưng tham vọng nhiều hơn thế.
Thầy còn muốn học trò của mình hình dung ra được hình vuông, hình tròn, hình tam giác.
Muốn là đôi mắt giúp các em nhìn thấy được, cảm nhận được cuộc sống tươi đẹp.
Thế là thầy lại cặm cụi nghiên cứu suốt 2 năm trời để làm ra tấm bảng từ giúp các em có thể sờ và hình dung được mọi vật.
Thầy Huy đã nghĩ ra những cái mô hình ví dụ như các mô hình mà để các bạn có thể sờ được thì.
Những mô hình đó đã giúp cho những người khiếm thị như mình cũng như các bạn khiếm thị thì có thể là học tập tốt hơn và có thể dễ hình dung hơn.
Về hình học cũng như là mọi vật xung quanh.
Từ cái sự hướng dẫn dạy dỗ và những cái đồ dùng mà thầy Huy làm.
Thì để giúp mình học được toán và có cái niềm đam mê, hứng thú.
2014, theo điều động của sở, mình về nhận nhiệm sở.
Tại trường chuyên biệt Tương Lai là trường là chủ yếu là dạy học sinh khiếm thính.
Bước đầu là mình phải.
Học ngôn ngữ ký hiệu để mình giao tiếp được cho các em.
Lần xin chữ thứ hai này của thầy cũng lắm gian nan.
Thế nhưng bằng tình yêu dành cho các em, thầy có thể làm được tất cả.
Và mái trường chuyên biệt tương lai này cũng là nơi bắt đầu rất nhiều lần đi xin khác của thầy.
Nhận thấy nhu cầu học nghề của các em rất cần thiết.
Thầy đã đi khắp nơi để xin tài trợ thiết bị dạy nghề cho các em.
Từ máy làm hương, máy rửa xe, dụng cụ làm bánh.
Đến cả một tiệm làm nail lần lượt được thầy mang về trường.
Mình có một cái.
Mình nhớ trước đây mình có một cái kỷ niệm á.
Là lúc mà mình đi xin máy làm hương cho học sinh học á.
Thì mình đến xin một cái anh giám đốc một cái công ty.
Thì anh mới hỏi như thế này.
Các em cô.
Bằng để làm mà có tiền để nuôi sống bản thân hay không?
Thì mình có nói mong muốn của tôi là các em biết được cái nghề làm hương.
Và đến một cái cơ sở làm hương của một cái tư nhân nào đó.
Và nguyện vọng lớn nhất là các em được đến đó làm.
Ăn trưa nhà họ, đến chiều phụ huynh đón về.
Và một tháng chỉ cần chủ cơ sở là trả thù lao cho các em 300.000 thôi.
Như vậy là một cái hạnh phúc lớn đối với một em khuyết tật rồi.
Với sự quan tâm và động viên hết lòng của thầy.
Những học trò mang nhiều khiếm khuyết ấy đã làm được những điều không tưởng.
Thầy luôn an ủi động viên cho học sinh học tập để mà xóa đi những mặc cảm.
Đó là nguồn động lực rất là lớn để cho tụi em có thể phấn đấu để học tiếp.
Trước khi gặp thầy Huy thì mình không nghĩ là bây giờ mình.

Người thầy để dạy lại cho các em.
Mình nghĩ là một người khuyết tật mang gánh nặng cho gia đình, cho xã hội.
Nhưng mà luôn được nhận được sự động viên, giúp đỡ của thầy tìm.
Trong cái quá trình học tập thì mình cũng luôn luôn phấn đấu để mà làm được một cái việc gì đó.
Gọi là mang lại cái niềm vui cho bản thân mình cũng như là.
Để cho thầy cảm thấy những cái sự dạy dỗ.